Phát huy lợi thế về đất đai, khí hậu phù hợp với phát triển cây ăn quả ôn đới.
Huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu đã thực hiện dự án phát triển cây ăn quả ôn đới tại xã Xà Dề Phìn.
Đến nay, sau hơn 2 năm thực hiện, dự án đã và đang góp phần khai thác hiệu quả thế mạnh của địa phương.
Góp phần tăng độ che phủ rừng, bảo vệ môi trường sinh thái, tạo việc làm.
Tăng thu nhập cho lao động nông thôn, đẩy nhanh tốc độ giảm nghèo ở địa phương.
Những năm trước đây, ở xã vùng cao Xà Dề Phìn, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu.
Sản xuất nông lâm nghiệp của bà con các dân tộc ở nơi đây mang tính manh mún, nhỏ lẻ.
Chủ yếu là tự cung tự cấp, trình độ canh tác, khả năng đầu tư thâm canh hạn chế, năng suất.
Sản lượng các loại cây trồng, vật nuôi thấp, đời sống của người dân trong vùng còn nhiều khó khăn.
Nhờ triển khai dự án phát triển cây ăn quả ôn đới mà người dân biết áp dụng các tiến bộ khoa học.
Kỹ thuật, thay đổi nhận thức, hình thành vùng sản xuất nông sản hàng hóa tập trung làm tiền đề giảm nghèo bền vững.
Nói chung là cũng được trồng cái đào với lại cây lê, thì cũng nhà nước cũng đầu tư cho là 500 cái cây, 500 cây đào, còn 40 cây lê. Thì bây giờ thì cây rất là phát triển tốt. Mong muốn nhất là nhà nước hỗ trợ đầu tư thêm cái cây lê để phát triển nhân rộng cái diện tích vào để bà con cải thiện đời sống.
Thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh, đặc biệt là chương trình phát triển cây ăn quả ôn đới.
Trên địa bàn các xã vùng cao, hiện trên địa bàn huyện Sìn Hồ có trên 121 hectare diện tích cây ăn quả ôn đới.
Chủ yếu là giống lê tai lung của Đài Loan, đào Pháp B2 và Mận Hậu.
Qua đánh giá các chỉ tiêu sinh trưởng và phát triển, bước đầu có thể khẳng định.
Cây ăn quả ôn đới được bố trí trồng trên địa bàn các xã vùng cao của huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Rất phù hợp với các điều kiện khí hậu, thời tiết, thổ nhưỡng, cây sinh trưởng phát triển tốt.
Nhiều diện tích đã cho quả sai, bước đầu đem lại thu nhập cho người dân. Cái bước đầu để mà trồng cái diện tích.
qua đánh giá các chỉ tiêu sinh trưởng và phát triển bước đầu có thể khẳng định

Đã góp phần khai thác có hiệu quả thế mạnh của địa phương, góp phần tăng độ che phủ rừng.
Bảo vệ môi trường, sinh thái, tạo việc làm cho lao động nông thôn, tăng thu nhập.
Đẩy nhanh tốc độ giảm nghèo cho người dân địa phương.
Việc phát triển cây ăn quả ôn đới sẽ mở ra triển vọng trong sản xuất nông nghiệp tại địa phương.
Từng bước hình thành vùng sản xuất hàng hóa tập trung có giá trị kinh tế cao.
Đóng góp tích cực vào chương trình xây dựng nông thôn mới.